Tại Trường Đại học Y Dược thành phố Hải Phòng, Bộ Y tế đã tổ chức bàn giao 60 bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng khó khăn, biên giới hải đảo, ưu tiên cho 62 huyện nghèo của các tỉnh miền núi.
Bác sĩ trẻ, trong đó có 50 bác sĩ là người dân tộc, tình nguyện công tác tại 33 huyện nghèo thuộc 9 tỉnh Hà Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Thanh Hóa, Lạng Sơn và Lai Châu.
Đây là hoạt động thuộc dự án thí điểm của ngành y tế để bảo đảm nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn, kỹ thuật cao, đáp ứng được nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân vùng khó khăn, để đồng bào trên cả nước được tiếp cận các dịch vụ y tế có chất lượng ngày một tốt hơn.